Theo tiểu ban điều trị, đã có 30 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Theo tiêu chuẩn hướng dẫn chuẩn đoán và điều trị của Bộ Y tế.
Trong số này, có 27 bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và ba bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh lý Hô hấp cấp tính Củ Chi, tp Hcm khỏi bệnh ra viện.
Cùng với đó, sức khỏe 4 bệnh nhân nặng đã có tiến triển tốt hơn.
Bệnh nhân thứ 26 đã không cần thở máy, suốt nội khí quản.
Ba bệnh nhân còn lại tình trạng ổn định, tiến triển tốt.
Bốn nhân viên y tế gồm hai bác sĩ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và hai điều dưỡng bệnh viện Bạch Mai có tình trạng sức khỏe ổn định.
Hôm nay, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh, Tiểu ban điều trị cũng đề xuất.
Ban chỉ đạo quốc gia thưởng nóng 500 triệu đồng cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Một công ty trách nhiệm hữu hạn cũng gửi tặng 200 triệu đồng.